Trong không khí hân hoan phấn khởi của cả nước vào những ngày tháng 4 lịch sử, hôm qua.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Bình Dương đã tổ chức.
Họp mặt kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4.
Kỷ niệm 132 năm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 và kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh 19 tháng 5.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu tham dự cùng nhau ôn lại truyền thống đấu tranh vẻ vang của dân tộc.
Cùng cả nước, Đảng bộ, quân và dân Bình Dương đã trải qua những năm tháng bất khuất, kiên cường bám trụ.
Anh dũng chiến đấu với nhiều gian khổ hy sinh, góp phần làm nên đại thắng mùa xuân năm 1975 lịch sử.
Thiết thực hướng tới kỷ niệm 128 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đảng bộ, chính quyền và các tầng lớp nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đang ra sức thực hiện tốt việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thông qua những việc làm cụ thể, góp phần xây dựng Đảng, chính quyền ngày.
Vững mạnh, xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Tại buổi họp mặt, Tỉnh ủy Bình Dương đã trao tặng, truy tặng huy hiệu 30 năm đến 70 năm tuổi Đảng cho hơn 270 đảng viên.